Ngày 20 tháng 4, Ban liên lạc truyền thống cựu chiến binh Trung đoàn 1 U Minh, quân khu 9.
Tổ chức lễ khánh thành khu tưởng niệm Bác Hồ, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tỉnh Cần Thơ.
Và các anh hùng liệt sĩ Trung đoàn 1 U Minh, quân khu 9.
Dự lễ khánh thành có các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Nguyễn Tấn Dũng.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Đại tướng Phạm Văn Trà, nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Cùng tham gia có đại diện lãnh đạo các địa phương, lãnh đạo các lực lượng trực thuộc quân khu 9.
Cựu chiến binh thuộc tiểu đoàn U Minh 1 quân khu 9.
Khu tưởng niệm Bác Hồ, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước tỉnh Cần Thơ.
Và các anh hùng liệt sĩ Trung đoàn 1, U Minh, Quân khu 9, được xây dựng trên địa phận phường Phú Thứ.
Quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, với diện tích gần 2.000.
m hai gồm 4 hạng mục: nhà tưởng niệm, một số bia truyền thống.
Nơi linh thiêng nhất của khu tưởng niệm là Điện Bác Hồ, Bác Tôn.
Tại đây có hai bức tranh, hai vị lãnh tụ được khắc họa bằng chất liệu đá quý.
Các tượng bán thân bằng đồng của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước qua các thời kỳ.
Như Lê Duẩn, Nguyễn Văn Linh, Lê Đức Anh, Phạm Hùng, Võ Văn Kiệt.
Đây là những người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời cũng là những người gắn bó máu thịt với vùng đất Nam Bộ.
Khu tưởng niệm là sự ghi nhận kết nghĩa bền chặt giữa Cần Thơ, Hậu Giang và Trung đoàn 1 U Minh.
Là nơi tạo điều kiện để thân nhân liệt sĩ, cán bộ chiến sĩ, đồng bào, đồng chí cả nước.
Đến đây thắp nén hương thơm tri ân tưởng nhớ Bác Hồ, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Lãnh đạo tỉnh Cần Thơ và anh hùng liệt sĩ Trung đoàn 1 U Minh.
Ngày 20 tháng 4 tại tỉnh Thái Nguyên đã khai mạc chương trình Ngày hội Văn hóa Việt Nam Hàn Quốc lần thứ nhất.
Tham dự có trên 200 đại biểu là thành viên hợp tác xã, hội, hiệp hội doanh nghiệp.
Sinh viên chuyên ngành tiếng Hàn Quốc tại một số trường đại học cao đẳng trên địa bàn tỉnh.
Ngày hội diễn ra nhiều hoạt động sôi nổi hấp dẫn như biểu diễn trang phục truyền thống Hanbok và áo dài Việt Nam.
Biểu diễn đan xen các tiết mục.
Giao lưu âm nhạc nghệ thuật đặc sắc của hai đất nước, giao lưu ngôn ngữ, trò chơi dân gian.
Ngày hội còn có sự tham gia của 40 gian hàng xúc tiến thương mại với đa dạng các sản phẩm như mỹ phẩm.
Thực phẩm chức năng, nông sản tiêu biểu của địa phương.
Ngày hội kéo dài từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 4.
Đây là hoạt động lần đầu tiên được tổ chức nhằm tạo cơ hội cho các hợp tác xã doanh nghiệp của Thái Nguyên và Hàn Quốc.
Có môi trường giao lưu kết nối tiêu thụ sản phẩm.
Đồng thời tạo cơ hội cho các sinh viên đang theo học chuyên ngành tiếng Hàn Quốc.
Được thực hành ngôn ngữ, giao lưu văn hóa trực tiếp với con người của đất nước Hàn Quốc.
Hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam 21 tháng 4, Ngày sách và Bản quyền Thế giới 23 tháng 4.
Nhằm tôn vinh giá trị của sách và văn hóa đọc.
Hôm nay, Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Hà Nam tổ chức nói chuyện chuyên đề.
Văn hay, sách quý đồng hành cùng chúng ta cất cánh.
Các hoạt động hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ 3 năm 2024.
Với thông điệp sách hay cần bạn đọc, sách quý tặng bạn là những hoạt động hết sức ý nghĩa và thiết thực.
Đã góp phần không nhỏ vào việc xây dựng và phát triển văn hóa đọc trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Điểm nhấn là chương trình chuyện chuyên đề Văn hay sách quý đồng hành cùng chúng ta cất cánh.
Của diễn giả đại tá nhà văn Chu Lai đã thu hút đông đảo hội viên các câu lạc bộ thơ văn trong toàn tỉnh.
Các em học sinh hào hứng tham gia.
Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam 21 tháng 4 là sự kiện văn hóa quan trọng đối với người yêu sách.
Và cả cộng đồng xã hội, góp phần xây dựng đời sống văn hóa tinh thần, phát huy những giá trị đạo đức.
Truyền thống hiếu học của dân tộc.
Mới đây, Hội sách Hải Phòng 2024 đã khai mạc, thu hút sự tham gia của đông đảo bạn đọc.
Và những người làm công tác xuất bản, in, phát hành, gắn kết sách với người đọc.
Với hơn 20 gian hàng và khoảng 12 đầu sách.
Nhiều thể loại sách phong phú đa dạng đã được giới thiệu đến nhân dân thành phố Hải Phòng.
Các gian hàng của các đơn vị phát hành sách trong và ngoài thành phố mang đến hội sách.
Những tựa sách mới nhất, phong phú về đề tài và thể loại.
Từ những tác phẩm văn học thiếu nhi nổi tiếng, kinh điển của Việt Nam và thế giới.
Những cuốn sách kiến thức, khoa học, kỹ năng dành cho các em thiếu nhi và độc giả trẻ.
Và những cuốn truyện tranh tươi vui đầy màu sắc được trình bày trang trí ấn tượng.
Các nhà phát hành sách có các chương trình ưu đãi và quà tặng hấp dẫn.
Cũng nhằm hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam 2019.
Vừa qua, Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm đã tổ chức lễ khai mạc.
Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần thứ ba năm 2024 với chủ đề Sách hay cần bạn đọc.
Ngày 4 tháng 11 năm 2021, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 1862.
lấy ngày hai mươi một tháng bốn hôm nay
Bốn hàng năm là ngày sách và văn hóa đọc.
Hòa chung không khí vui mừng cùng cả nước chào mừng ngày kỷ niệm.
Sở Thông tin và Truyền thông tổ chức Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam lần 3 năm 2000.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh với thông điệp sách hay cần bạn đọc.
Sách quý tặng bạn, tặng sách hay, mua sách thật, sách hay, mắt đọc tai nghe.
Và mỗi người dân là một đại sứ văn hóa đọc.
Ngày sách và văn hóa đọc là một sự kiện văn hóa quan trọng, thể hiện sự quan tâm.
Của các cấp, ngành đối với việc xây dựng và phát triển văn hóa đọc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Trong khuôn khổ lễ khai mạc, thành phố Hồ Chí Minh cũng ra mắt câu lạc bộ Đại sứ Văn hóa đọc.
Trong đó, nhà nghiên cứu Nguyễn Đình Tư được bổ nhiệm là đại sứ văn hóa đọc không giới hạn nhiệm kỳ.